Và trong chương trình Điểm đến của truyền hình nhân dân ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng các học viên lớp K70B01.
Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Trải nghiệm một chuyến đi đáng nhớ.
Cách Hà Nội 180 km về hướng Tây Bắc.
Mộc Châu là huyện miền núi.
Nằm ở hướng đông nam của tỉnh Sơn La.
Đến với Mộc Châu vào bất cứ mùa nào trong năm.
Chúng ta đều có những ấn tượng đẹp về vùng đất cao nguyên này.
Điểm dừng chân đầu tiên của các học viên lớp K70 B01.
Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Trong hành trình khám phá vẻ đẹp của Mộc Châu.
Là khu di tích lịch sử Trung đoàn Tây Tiến.
Cách đây hơn 70 năm, Trung đoàn Tây Tiến ra đời.
Đổi tên thành Trung đoàn 52 Tây Tiến.
Những chiến công oanh liệt của trung đoàn.
Vẫn còn vang mãi.
Gắn liền với lịch sử hào hùng của mặt trận Tây Bắc.
Và Liên minh chiến đấu Việt Nam Lào.
Trong những năm kháng chiến.
Chống thực dân Pháp xâm lược.
Góp phần tô thắm truyền thống anh hùng.
Quyết chiến quyết thắng của quân đội nhân dân Việt Nam.
Cũng như mối tình hữu nghị Việt Nam Lào.
Thưa các bạn.
Mặc dù Mộc Châu đã từ lâu không còn là điều.
Gì xa lạ đối với giới trẻ.
Và giới phượt chuyên nghiệp ở Việt Nam.
Tuy nhiên, đối với hầu hết các du khách.
Thì việc khám phá cao nguyên xanh.
Tươi đẹp và mát mẻ này.
Thực sự vẫn là những điều gì.
Hết sức mới mẻ.
Là một cao nguyên rộng lớn và xinh đẹp.
Của miền núi phía Bắc.
Mộc Châu ngày càng thu hút nhiều du khách đến tham quan.
Nếu có kế hoạch đi du lịch.
Quý vị và các bạn không nên bỏ lỡ địa điểm này.
Mộc Châu vốn là một cao nguyên rộng lớn.
Và đẹp bậc nhất.
Tại khu vực vùng núi phía Bắc.
Nơi sở hữu những đồi chè hình trái tim duyên dáng.
Đây là nơi thu hút.
Đông đảo du khách ghé tham quan.
Chụp ảnh mỗi khi đến Mộc Châu.
Du khách tới đây.
Ngoài có cơ hội lưu lại những bức ảnh lung linh.
Thì còn là dịp hít thở không khí trong lành.
Giữa những đồi chè trải dài bát ngát.
Địa điểm khám phá nổi tiếng tiếp theo.
Của đoàn trong hành trình đến với cao nguyên Mộc Châu.
Đó chính là.
Thác Giải Yếm.
Hay còn được gọi là thác nước Bản Vặt.
Hay thác Nàng.
Những đôi bạn trẻ đang yêu.
Thường đến đây tìm kiếm những giây phút lãng mạn.
Và cầu mong được ở bên nhau trọn đời.
Ngay cạnh thác Giải Yếm.
Là cây cầu kính tình yêu.
Đây cũng là một địa điểm du lịch mới.
Hấp dẫn du khách khi đến với vùng cao Tây Bắc.
Cảm nhận đầu tiên đến với Mộc Châu.
Đó một không gian rất là thoáng đãng.
Một cái không gian rất là mát và dễ chịu.
Của cao nguyên Mộc Châu.
Cái ấn tượng thứ hai là với con người.
Rất là đơn giản và mộc mạc.
Và rất là chân tình.
Ở đây từng em nhỏ cho tới người lớn.
Đều làm cho chúng tôi có những cảm nhận rất là tuyệt vời.
Và đặc biệt là các đôi thanh niên nam nữ.
Họ đến đây để chứng kiến.
Một cái tình yêu của ngày xa xưa.
Và đấy cũng là cái niềm tin và cái niềm hy vọng.
Và cũng mong là đôi trai gái.
Phù hộ cho tình yêu của họ bền vững. Đó cũng.
Và cũng nhắc nhở chúng ta và thế hệ chúng ta.
Rằng cái mảnh đất này đã ghi dấu.
Bao nhiêu tình yêu nảy nở.
Đặc biệt là cái tình bạn.
Cái tình thủy chung của hai nước Việt Lào.
Không chỉ có hôm nay và đã có ngày xưa.
Một địa danh nổi tiếng như.
Cửa khẩu Lóng Sập hay còn được gọi.
Với cái tên là cửa khẩu Pa Háng.
Đây cũng đồng thời là nơi đặt.
Cột mốc biên giới 255 của Lào và Việt Nam.
Điểm dừng chân cuối cùng.
Của chúng ta trong chuyến hành trình.
Rất ý nghĩa đến cao nguyên Mộc Châu.
Đó là tại cột mốc biên giới.
Cửa khẩu Lóng Sập.
Đây là cột mốc biên giới, cửa khẩu đánh dấu.
Đường biên giới giữa Việt Nam và nước bạn Lào.
Đối với mỗi thành viên.
Của K70B01 chúng tôi.
Được đặt chân đến đây.
Đó là một niềm tự hào và chúng tôi mong muốn rằng.
Đây sẽ là một dịp được tri ân.
Đồng bào cũng như là cán bộ chiến sĩ.
Những người đã ngày đêm gìn giữ bình yên.
Và vun đắp cho tình hữu nghị giữa hai nước Việt Nam Lào.
Là một trong những đơn vị trọng yếu.
Trong công tác bảo vệ chủ quyền.
Biên giới Tây Bắc Tổ quốc.
Nhân dịp chuyến tham quan.
Đoàn học viên lớp K70 B01.
Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Đã đến thăm hỏi, động viên các chiến sĩ.
Đồn biên phòng cửa khẩu Lóng Sập.
Mặc dù thời gian rất là ngắn.
Đường xa nhưng mà chúng ta đã đến được.
Một cái điểm mà chúng ta chọn đó là.
Cái cửa khẩu hữu nghị của Việt Nam và Lào.
Đến tận đây chúng ta mới chứng kiến.
Cái tình cảm đặc biệt nhân dân Việt Nam và Lào.
Đồng thời tìm hiểu được những người dân.
Sống ở trên vùng biên cũng như là các đồng chí bộ đội biên.
Hệ gắn kết ngày đêm bảo vệ.
Tổ quốc cũng như là giữ gìn.
Trật tự an toàn.
Qua chuyến đi thực tế này thì giúp học viên.
Thấy được sự hy sinh mất mát của các thế hệ.
Của cha ông đi trước.
Trong xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Với ý nghĩa như vậy, đoàn công tác.
Gặt hái rất nhiều trong chuyến đi này.
Và nguyện theo ý nguyện của Bác Hồ.
Là tiếp tục xây dựng bảo.
Bảo vệ Tổ quốc Việt Nam.
Thân yêu, giàu mạnh.
Chuyến đi trải nghiệm đã đem đến.
Cho các học viên lớp K70 B01.
Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Những kỷ niệm đáng nhớ.
Về núi rừng Tây Bắc.
Không chỉ là điểm khám phá thú vị, đầy màu sắc.
Nơi đây còn là điểm đến ý nghĩa.
Cho công tác giáo dục truyền thống.
Đối với các thế hệ hôm nay và mai sau.